Tính đến nay đã hơn 20 năm kể từ khi Internet chính thức có mặt tại Việt Nam.
Internet đã len lỏi vào tất cả mọi ngóc ngách của đời sống xã hội.
Người dùng internet ở nước ta ngày càng tăng về số lượng, đặc biệt là giới trẻ.
Độ tuổi tiếp cận internet của giới trẻ thì ngày càng được đẩy sớm hơn.
Do đó, việc định hướng để giới trẻ có được những nhận thức và cái nhìn đúng đắn.
Khi tham gia vào môi trường mạng là điều hết sức cần thiết.
Vào sáng ngày hôm nay, 20 tháng 3, Trung tâm Công nghệ Thông tin Truyền thông.
Vietnet đã tổ chức diễn đàn thanh niên quản trị Internet tại Hà Nội.
Đây là một trong những sự kiện bên lề của Diễn đàn Internet Việt Nam vào năm 2015.
Giới trẻ là lực lượng tích cực tham gia internet.
Sự tham gia của họ trong các sáng kiến quản trị Internet rất ý nghĩa.
Tại Việt Nam, Diễn đàn Thanh niên Quản trị Internet được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2009.
Diễn đàn Thanh niên Quản trị Internet được tổ chức với mục tiêu giới thiệu.
Về khái niệm quản trị internet, các kinh nghiệm quốc tế.
Từ đó, thanh niên Việt Nam chuẩn bị kế hoạch hành động để tham gia vào các sự kiện diễn đàn.
Thanh niên quản trị Internet trong khu vực và trên thế giới trong tương lai.
Tại diễn đàn, những người tham gia được tìm hiểu rõ hơn về khái niệm.
Và các khía cạnh liên quan đến quản trị internet.
Thanh niên cũng chính là độ tuổi sử dụng internet nhiều nhất.
Thanh niên từ lứa tuổi từ 13 đến 25 đây là cái lứa tuổi mà sử dụng nhiều nhất.
Và đặc biệt là các cái social media, đặc biệt là social media như là Google, Facebook. Nhưng vấn đề ở chỗ là cái việc mà.
Nhận thức của thanh niên khi mà mới tiếp cận những cái mới thì các bạn chưa có những cái quy chuẩn nào đấy.
Nhiều những cái ảnh hưởng của giới trẻ với những cái tin độc tin hại trên các mạng xã hội.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là góp một cái phần nhỏ.
Nên là cũng tạo ra cái sự kiện gọi là thanh niên quản trị internet.
Tại sự kiện này, các em đại diện Hội đồng Thanh niên trình bày kế hoạch hành động của nhóm.
Trong giai đoạn 12 tháng tới để chuẩn bị cho sự kiện Diễn đàn Thanh niên Quản trị Internet hai nghìn.
Mục đích ra đời của Hội đồng Thanh niên Quản trị Internet tại Việt Nam.
Đó chính là được trở thành những người tiên phong trong vấn đề quản trị mạng.
Quản trị mạng không chỉ là còn cách sử dụng mạng internet.
Mà còn là giúp những người khác sử dụng và lan tỏa đến những điều đấy.
Để cho mạng internet trở thành một nền tảng để cho mọi người có thể lại gần nhau hơn.
Và có thể kiến tạo một cuộc sống tốt đẹp hơn, không chỉ trên mạng mà còn một cuộc sống ở ngoài đời.
Nữa.
Thông qua diễn đàn lần này.
Ban tổ chức hy vọng sẽ góp phần để tạo nên những người trẻ có trách nhiệm.
Có suy nghĩ tích cực và hành động đúng đắn khi tham gia vào một môi trường mở như môi trường mạng.
Đồng thời góp phần lan tỏa những thông điệp và hành động ý nghĩa đến tất cả giới trẻ. Offline online.